Lương thực thực phẩm không để người dân bị đói. Đồng thời tiếp tục kiểm tra rà soát các khu vực có nguy cơ trượt lở đất, lũ quét để chủ động sơ tán di rời người dân đảm bảo an toàn, tăng cường tuyên truyền cảnh báo hướng dẫn người dân chủ động phòng ngừa, cử người canh gác hướng dẫn giao thông tại các khu vực có nguy cơ sạt lở, ngập sâu, nước chảy xiết, nhất là qua các ngầm tràn, hạn chế thiệt hại do mưa lũ. Liên quan đến sự cố thuyền chở hàng chục tấn hóa chất chìm trên sông Đồng Nai.
Cho đến tối ngày 18 tháng 11, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai đã trục vớt được 3 thùng hóa chất.
Và tiếp tục trục vớt khắc phục hậu quả, điều tra làm rõ nguyên nhân.
Trước đó vào sáng sớm ngày 18 tháng 11, một thuyền chở hóa chất đã bị thủng đáy, nước tràn vào thuyền.
Sự cố xảy ra khi thuyền đang nhận hàng tại bến thủy nội địa Nhất Nam, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Vào thời điểm này trên thuyền đã bơm được khoảng 26 tấn hóa chất dạng lỏng.
Ngay sau khi xảy ra sự cố, lực lượng chức năng đã bơm hút hóa chất trong các bồn chứa chìm dưới sông.
Số hóa chất trên được xác định là acid chlorhydric.
Cho đến chiều ngày 18 tháng 11 mới hút được 3 thùng hóa chất.
Còn hàng chục thùng hóa chất hiện đang chìm dưới sông Đồng Nai sẽ được lực lượng tiếp tục trục vớt trong ngày hôm nay.
Một tổ công tác của công an tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện bắt giữ một vụ.
Vận chuyển gỗ lậu.
Trong quá trình truy bắt, các đối tượng vận chuyển gỗ lậu đã dùng xe độ chế đâm vào lực lượng công an hòng thoát thân.
Qua quá trình mật phục theo dõi, tổ công tác công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện hai xe ô tô độ chế.
Không có biển kiểm soát vận chuyển lâm sản trái phép trên địa phận xã E Trang, huyện Mờ Rắc, tỉnh Đắk Lắk.
Khi tổ công tác yêu cầu dừng xe kiểm tra thì đối tượng điều khiển xe đi đầu đã không chấp hành.
Tổ công tác đã bắn chỉ thiên nhưng đối tượng vẫn ngoan cố điều khiển.
Tự động xả toàn bộ số gỗ tăng vật trên đường rồi đã đâm thẳng vào xe của tổ công tác để tẩu thoát.
Các cán bộ chiến sĩ trong tổ công tác đã kịp thời tránh được.
Đối tượng điều khiển xe độ chế đi sau đã lợi dụng tình hình bỏ lại xe chở gỗ để trốn vào rừng.
Sau đó tổ công tác đã tổ chức truy tìm các đối tượng.
Số tăng vật gỗ lậu trên hai xe được kiểm đếm là gần mét khối.
Gần 10 mét khối đã xẻ hộp thuộc nhóm 7 và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý.
Vào ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lâm Đồng đã quyết định gia hạn tạm giữ hình sự.
Đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Trước đó vào lúc 22 h ngày 15 tháng 11, lực lượng công an tỉnh Lâm Đồng đã bắt quả tang tại nhà Trần Quang Hùng.
Còn gọi là chuột. 51 người đang đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa tại tầng hầm của ngôi nhà.
Thu trên chiếu bạc là 319 triệu đồng, thu giữ trong người các đối tượng trên 700 triệu đồng.
Kiểm tra tại sòng bạc và trong 8 xe ô tô của những người chơi bạc có nhiều kiếm, mã tấu, dao lê.
Sòng bạc này thường xuyên có từ 7 đến 8 đối tượng đứng ra tổ chức đánh bạc và đã hoạt động được gần 2 tháng nay.
Hai đối tượng bị lập biên bản và dẫn giải về cơ quan điều tra, lực lượng chức năng đang sàng lọc phân loại.
Để xác định vai trò của từng đối tượng trong sòng bạc này.
Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ đã tiếp tục xét xử sơ thẩm vụ án.
Đánh bạc nghìn tỷ. Và đây là ngày làm việc thứ bảy.
Trong buổi làm việc sáng ngày hôm nay, hội đồng xét xử đã yêu cầu bị cáo Phan Xảo Nam lên bục khai báo.
Để luật sư hỏi các vấn đề có liên quan.
Trong vụ án trên, Nam bị xác định đã thu lời bất chính số tiền hơn 1.475 tỷ đồng.
Kiếm được số tiền lớn thì Nam đã chuyển tiền lòng vòng qua nhiều nấc trung gian.
Đến người thân, bạn bè để gửi tiết kiệm, đầu tư góp vốn các dự án mua bất động sản.
Để hợp thức hóa số tiền do phạm tội tổ chức đánh bạc mà có.
Qua quá trình điều tra, Phan Xào Nam đã thừa nhận hành vi phạm tội, tổ chức đánh bạc và rửa tiền.
Đồng thời tích cực cùng với người thân nộp lại số tiền hưởng lợi bất chính.
Đến nay, cơ quan điều tra đang tạm giữ số tiền 821 tỷ đồng.
Bị phong tỏa hơn 76 tỷ đồng trong các tài khoản ngân hàng.
Bị kê biên hai nhà trị giá theo hợp đồng là 12,4 tỷ đồng.
Bị phong tỏa 13 hợp đồng mua căn hộ trị giá hơn 139 tỷ đồng.
Bị tạm giữ 5 ô tô các loại.
Nam khai đã nộp tiền mặt là một.
tám mươi tám tỷ đồng cho cơ quan điều tra
Tổng tài sản đã bị thu hồi là hơn 1.300 tỷ đồng.
Tương đương chín mươi.
Thông tin chi tiết về ngày làm việc sáng ngày hôm nay chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật.
Trong bản tin 113 cập nhật vào lúc 15 giờ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam đối với ba đối tượng có hành vi cho vay nặng lãi.
Hoạt động trên địa bàn huyện đảo này.
Và đây là vụ cho vay nặng lãi.
Đầu tiên trên địa bàn huyện đảo Phú Quốc bị khởi tố.
Theo thông tin ban đầu vào khoảng 10 giờ ngày 17 tháng 11.
Công an huyện Phú Quốc đã phối hợp với công an xã Gành Dầu.
Bắt tạm giam Dương Phú Lễ, Hoàng Văn Trung.
Cùng ở tỉnh Lạng Sơn và Nguyễn Đình Hiếu ở Hà Nội.
Cả ba đối tượng đang tạm trú tại ấp 4 xã Gành Dầu.
Qua quá trình kiểm tra.
Số tiền mà các đối tượng cho vay bất chính là 100 triệu đồng.
Với lãi suất cao gấp 5 lần so với Bộ luật dân sự quy định.
Hoạt động cho vay nặng lãi đang diễn biến ngày càng phức tạp.
Với nhiều biến tướng bằng các chiêu trò quảng cáo.
Các nhóm đối tượng phát tờ rơi treo dáng quảng cáo.
Cùng với lời rụ rỗ ngon ngọt để người dân sập bẫy.
Và thời gian qua, nhiều gia đình đã lâm vào cảnh nợ nần.
Chưa có khả năng chi trả.
Nhằm kiên quyết xử lý vấn nạn này.
Công an thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi đã đồng loạt gia quân.
Triển khai nhiều biện pháp kiểm tra xử lý.
Công an phường Nghĩa Lộ thành phố Quảng Ngãi.
Cùng với các lực lượng chức năng trên địa bàn phường Nghĩa Lộ.
Đã ra quân đồng loạt tẩy xóa, tháo gỡ các mẫu băng rôn quảng cáo.
Tờ rơi trên tất cả các tuyến đường, điểm công cộng, khu dân cư.
Với nội dung cho vay tiền góp.
Hơn 1.000 tờ quảng cáo dạng này bị tháo gỡ.
Và nhận được sự đồng tình hưởng ứng tích cực từ người dân.
Tháo gỡ, tẩy xóa các bản hiệu pano áp phích.
Quảng cáo liên quan đến tín dụng đen.
Nhằm không để người dân tiếp cận.
Đối với luật hoạt động.
Tín dụng đen.
Đồng thời thường xuyên tuyên truyền phổ biến.
Pháp luật cho nhân dân.
Thực hiện đúng các quy định.
Trong vay mượn huy động vốn không.
Không tham gia vào các.
Hoạt động tín dụng đen.
Thời gian qua, trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Xuất hiện tình trạng.
Một số cơ sở, đối tượng núp bóng kinh doanh dịch vụ cầm đồ.
Kinh doanh tài chính.
Tổ chức giải tờ rơi, dán quảng cáo.
Đăng thông tin trên các trang mạng.
Nhưng thực chất là hoạt động tín dụng đen.
Từ đó nảy sinh các vấn đề phức tạp.
Về tội phạm hình sự.
Hậu quả là đã có nhiều gia đình tan nát.
Bởi nợ nần trồng chất.
Không có khả năng chi trả.
Hoạt động của các băng nhóm cho vay khá tinh vi.
Các đối tượng đưa ra những lời quảng cáo.
Như thủ tục nhanh gọn.
Có tiền ngay trong vài giờ hay không cần thế chấp tài sản.
Thời gian tới thì tổ chức đoàn sẽ ra kế hoạch và thực hiện công tác tuyên truyền để cho đoàn.
hay không cần thế chất tài sản
Ngoài việc lực lượng công an tập trung điều tra.
Xử lý nghiêm hành vi cho vay nặng lãi.
Người dân cần chủ động hơn.
Trong việc tố giác các hành vi.
Liên quan đến hoạt động kể trên.
Để cơ quan điều tra kịp thời đấu tranh.
Và xử lý.
Một đường dây mua bán ma túy.
Với số lượng lớn xuyên quốc gia.
Có cả đối tượng người Lào và Việt Nam tham gia.
Vừa bị lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Điện Biên.
Chủ trì phối hợp với Ti An ninh tỉnh Udomsai.
Và tỉnh Phong Sa Ly, Lào.
Triệt phá bắt giữ hai đối tượng.
Tăng vật thu giữ là 210 viên ma túy tổng hợp.
Vào khoảng 7 giờ 30 phút ngày 18 tháng 11.
Tại khu vực bến xe khách tỉnh Udomsai, Lào.
Lực lượng phối hợp bắt giữ hai đối tượng.
Là Thạo Nuva, 28 tuổi.
Chú huyện Nậm Pạc, tỉnh Luông Pha Băng.
Và Thạo Seng, 24 tuổi.
Chú huyện Mương Phay, tỉnh Udomsai.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm.
hai trăm mười viên ma túy tổng hợp
Hai điện thoại di động, một xe máy.
Và trên 2,5 triệu kíp Lào.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đang trên đường.
Vận chuyển số ma túy trên ra bến xe.
Để gửi về Việt Nam để tiêu thụ.
Thì bị phát hiện bắt giữ.
Hiện các đối tượng và tang vật được Bộ đội Biên phòng tỉnh Điện Biên.
Bàn giao cho ty an ninh tỉnh Udomsai.
Lào xử lý theo quy định.
Với hành vi buôn bán hàng cấm.
Đối tượng Dương Thị Hồng Anh vừa bị.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam tạm giữ hình sự.
Trước đó tại tuyến đường thuộc tổ dân phố Nam Sơn.
Phường Châu Sơn.
Tổ công tác phát hiện đối tượng Dương Thị Hồng Anh.
Đang vận chuyển pháo nổ trái phép.
Lực lượng công an đã thu giữ tại hiện trường.
Và nơi ở của đối tượng 100 quả pháo trứng.
Một hộp pháo bánh với tổng trọng lượng là hai mươi một.
Tại cơ quan công an, đối tượng Anh khai nhận.
Đã mua số pháo trên ở Lạng Sơn với giá là 20 triệu đồng.
Đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ.
Thì bị bắt giữ.
Ai là người chứng kiến với lại để chính quyền địa phương ai? Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Công an thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Lê Tuấn Anh, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 6.
Phường Cẩm Thành, thành phố Cẩm Phả.
Tỉnh Quảng Ninh.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại.
Cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này cao 1m68.
Và có nốt ruồi cách 1 cm trước mép phải.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Quảng Ninh.
Là đối tượng Vũ Văn Vui.
Sinh năm 1986.
hộ khẩu thường trú tại thôn 1.
Xã Bình Ngọc, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Và đối tượng Nguyễn Tiến Giang.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi hai
Hộ khẩu thường trú tại tổ 18 khu 8.
Phường Bắc Sơn, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Bị công an thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Ra quyết định truy nã.
Cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại.
Cho sức khỏe của người khác.
số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai mươi ba hai mươi hai bốn trăm bảy mươi một
hoặc sáu mươi chín hai mươi ba hai mươi một sáu trăm sáu mươi bảy
Luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
phối hợp thực hiện.